Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết hiện đang tạm giữ đối tượng Cao Mạnh Quỳnh, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng tháng 3 năm 2018, đối tượng Quỳnh đã đến Bình Dương và bắt đầu hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một với lãi suất 180% một năm.
Qua xác minh ngày 30 tháng 5 năm 2019, khi đối tượng Quỳnh đi thu tiền góp thì bị lực lượng công an tiến hành kiểm tra và qua kiểm tra phát hiện trong cốp xe của Quỳnh có giấy ghi tên số tiền của người vay nợ.
Trong điện thoại của Quỳnh có các tin nhắn thể hiện việc cho vay tiền góp hàng ngày.
Khám xét nơi ở của đối tượng Quỳnh tại khu phố Chánh Lộc, phường Chánh Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một, lực lượng công an phát hiện nhiều sổ sách, giấy tờ có liên quan tới hoạt động cho vay như chứng minh nhân dân, hộ khẩu, sổ đỏ, hợp đồng cho vay cá nhân.
Qua làm việc, lực lượng công an đã xác định Quỳnh đang cho 8 người trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một vay với tổng số tiền 1 tỷ 670 triệu đồng với phí dịch vụ là 82 triệu đồng, số tiền thu lợi bất chính 227 triệu đồng.
Thưa quý vị, như vậy là có thể thấy trong những năm gần đây, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan tới tín dụng đen trên địa bàn cả nước có xu hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này thì Bộ Công an đã xác định hoạt động tín dụng đen là một trong những nguyên nhân đẩy tình hình tội phạm tăng cao.
Và tội phạm này vừa là tội phạm hình sự nhưng cũng là công ty, nhóm có hoạt động liên quan tới kinh tế.
Vì vậy mà ranh giới rất khó phân biệt.
Với quyết tâm không để tội phạm lộng hành, gây mất an ninh trật tự, gây phức tạp tại các địa phương, Bộ Công an đã mở nhiều đợt tấn công tổng lực về tội phạm tín dụng đen.
Các cuộc tấn công này diễn ra quyết liệt và rộng khắp trên địa bàn cả nước.
Và từ những cuộc tấn công này, hàng loạt các đường dây, ổ nhóm hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi, núp bóng doanh nghiệp hay là tập đoàn kinh tế đều đã sa lưới pháp luật.
Tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng, 6 đối tượng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn và dịch vụ Mạnh Hùng TN đã bị bắt về hành vi cho vay nặng lãi, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Tại Quảng Ninh, thời gian qua, lực lượng công an đã khởi tố 20 vụ, 36 bị can với các hành vi giết người, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản, bắt giữ người trái pháp luật, gây rối trật tự công cộng.
Tất cả các vụ việc này đều bắt nguồn từ hoạt động tín dụng đen.
Tại Bắc Ninh, tiến hành kiểm tra đồng loạt 15 chi nhánh của công ty tư vấn hỗ trợ đầu tư Đại An trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, cơ quan công an thu giữ hơn 2.600 bộ hồ sơ cho vay nợ.
Trong đó chủ yếu là những công nhân, người lao động tại các khu công nghiệp.
Đây cũng là đối tượng chính mà các chi nhánh hỗ trợ tài chính, thực chất là các ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen nhắm đến.
Tại Bình Định, bốn đối tượng này đã in hàng ngàn tờ rơi, thuê người dán khắp các địa điểm công cộng tại thành phố Quy Nhơn.
và các huyện lân cận.
Cơ quan điều tra đã làm rõ 104 trường hợp là nạn nhân của nhóm đối tượng này với tổng số tiền chúng cho vay hơn 3,2 tỷ đồng.
Còn đây là chân dung các ông trùm đường dây tổ chức tín dụng đen tại Hà Nội bị bắt giữ xử lý.
Hầu hết chúng đều là các đối tượng cộng cán, có tiền án tiền sự, hoạt động với thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Liên quan đến tội phạm tín dụng đen, năm 2018, một chuyên án gây rúng động dư luận đó là việc triệt xóa thành công.
Nhóm tội phạm nguy hiểm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn khắp cả nước.
Tự xưng là tập đoàn Nam Long, với vỏ bọc tập đoàn, các đối tượng đã cho vay với lãi suất lên đến hơn 300% một năm.
Theo thống kê, 23 trên 70 tài khoản ngân hàng tập đoàn Nam Long có số tiền giao dịch hơn 510 tỷ đồng.
Với hơn 200 khách hàng vay lãi nặng ở 26 khu vực tại 63 tỉnh thành phố.
Đây có thể coi là tổ chức tín dụng đen có quy mô hoạt động lớn nhất cả nước bị triệt xóa.
Để điều tra truy xét và đưa băng nhóm tội phạm này ra.
Ánh sáng là sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự cả nước.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với các tổ chức cá nhân đang có hoạt động tín dụng đen gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Những gì mà chúng tôi vừa nêu cho thấy cuộc tấn công vào tội phạm tín dụng đen diễn ra đồng bộ, quyết liệt.
Trên khắp các địa bàn các tỉnh thành trên cả nước.
Từ thành thị đến nông thôn, từ vùng đồng bằng đến miền núi xa xôi.
Bất cứ đâu cũng có bóng dáng của loại tội phạm nguy hiểm này.
Tuy nhiên thì trên thực tế, để đưa được những đối tượng phạm tội có liên quan tới tín dụng đen ra trừng trị trước pháp luật.
Lại là một cuộc chiến có lúc âm thầm, có lúc quyết liệt, thậm chí là nguy hiểm với lực lượng trực tiếp tham gia điều tra phá án.
Theo thống kê sơ bộ của Bộ Công an, trong khoảng 4 năm gần đây.
Toàn quốc xảy ra khoảng 7.624 vụ phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Trong đó có 56 vụ giết người, 400 vụ cố ý gây thương tích, 630 vụ cướp tài sản.
Vụ cưỡng đoạt tài sản, gần 2.000 vụ lừa đảo, 165 vụ hủy hoại tài sản.
Số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng và vỡ nợ dây chuyền.
Lực lượng cảnh sát hình sự đang làm rõ hơn 200 băng nhóm liên quan hoạt động tín dụng đen.
Và gần 2.000 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Những chiêu trò núp bóng, hoạt động biến tướng, che giấu hành vi phạm tội của các đối tượng này.
Luôn đặt ra muôn vàn khó khăn thách thức với lực lượng điều tra phá án.
Cái cách đối phó của đối tượng.
Nó rất là rõ.
Khi mà đối tượng mà cho những người dân vay, các doanh nghiệp vay.
Thì thủ tục nó cũng đơn giản.
Thế nhưng mà các đối tượng là đều yêu cầu là cái việc mà người dân cũng như là doanh nghiệp là phải có tài sản.
Thế và thậm chí nó không thể hiện những cái vấn đề lãi suất trong cái hợp đồng cho vay.
Mà cái hợp đồng cho vay là bao giờ cũng cái việc là bán nhà, bán ô tô.
Công chứng ngay để mà thực hiện những hành vi.
Thế do vậy là cái thể hiện ở những cái hợp đồng và những cái văn bản, cái giao dịch.
Do vậy là chúng tôi cũng cần phải tập trung để và hai nữa là cũng nghiên cứu kỹ để mà bóc dỡ rồi xử lý.
Bất cập về chế tài xử lý các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cũng là một trong những khó khăn trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Hoạt động tín dụng đen hay cho vay nặng lãi có quan hệ mật thiết với tội phạm có tổ chức.
Với luật hiện hành thì đa phần hình thức cho vay hỗ trợ tài chính theo kiểu này là các giao dịch quan hệ dân sự.
Dẫn đến khung hình phạt cho loại tội phạm này vẫn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó gây ra cho xã hội.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen thì nó gắn liền với hoạt động của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà trong cái điều 201 thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng.
Khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên là đa phần các địa phương là cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn điều tra mở rộng và làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau các cái tổ chức tín dụng này, tín dụng đen này thì rất là khó khăn.
Cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ.
Các cái đối tượng hiện nay là nó sẽ đứng đằng sau.
Đứng đằng sau và để cho các đối tượng mà đòi nợ hoạt động ra mặt.
Thế còn các đối tượng cầm đầu mà có đầu tư vốn thì nó sẽ đến đằng sau, cho nên rất khó xử lý đối với các loại đối tượng này.
Trước những biến tướng khó lường của hoạt động tín dụng đen và khi bị lực lượng công an tấn công mạnh ở nơi này, chúng lại tìm cách dịch chuyển đến nơi khác để tiếp tục hoạt động.
Rõ ràng, trong cuộc chiến đẩy lùi tín dụng đen, không chỉ có trách nhiệm của lực lượng công an.
Tình trạng tín dụng đen bùng phát mạnh mẽ trong những năm qua cũng phản ánh nhu cầu về các khoản vay nhỏ cấp bách của người dân rất lớn.
Trong khi các khoản cho vay truyền thống chưa đáp ứng được các nhu cầu này.
Do đó, để tín dụng tiêu dùng phát triển và đem lại hiệu quả thì cần hoàn thiện nhiều yếu tố, trong đó có cả hành lang pháp lý và sự quyết tâm vào cuộc, tăng cường tuyên truyền mạnh mẽ tới người dân.
Mà trên nhiều diễn đàn của Quốc hội, của tỉnh thì cũng đã có ý kiến lực lượng công an đã có nhiều cái biện pháp để mà tham gia xử lý cái này.
Và ngay cả trong cái trách nhiệm của tôi đại Quốc hội thì cũng là nhiều lần làm việc với ngân hàng để tổ chức công an.
Và đặc biệt là ngân hàng thì cũng yêu cầu, tức là phải có cái trách nhiệm để mà làm tốt cái quan hệ tín dụng này.
Vì đấy là một cái việc mà nhu cầu là xuất phát từ thân giữa người dân, từ một, hai người, ba người, sau đó là vì cái quan hệ nó lỏng lẻo.
Mà một số đối tượng lợi dụng, cho nên là cái tín dụng đen ở cơ sở nó thường nó xảy ra những vụ như vậy.
Hiện nay, trước sự tấn công truy quét quyết liệt của lực lượng công an, diễn biến tình hình tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen cũng có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc vấn nạn này đang đặt ra rất nhiều thách thức đối với lực lượng chức năng.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Với sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt theo tinh thần chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Chắc chắn trong thời gian tới, hoạt động tín dụng đen sẽ bị đẩy lùi trên phạm vi cả nước.
Thưa quý vị và các đồng chí, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 vào chiều ngày hôm nay.
Quốc hội đã họp phiên toàn thể tại hội trường, thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cơ bản nhất trí với sự cần thiết ban hành luật nhằm thực hiện nghị quyết số 72.
QH14 của Quốc hội để thực thi ngay Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Tuy nhiên, chính phủ cần rà soát sửa đổi toàn diện để làm rõ khái niệm, hoạt động kinh doanh bảo hiểm, đặc biệt là đảm bảo thống nhất với pháp luật hiện hành.
Bên cạnh đó, cần bổ sung các chính sách để các quy định về hậu kiểm đảm bảo tính khả thi, cân bằng giữa mục tiêu tạo thuận lợi cho đơn vị cung cấp dịch vụ phụ trợ bảo hiểm và người tham gia bảo hiểm.
Trước đó trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận xung quanh nhiều vấn đề nóng như tình trạng dịch tả lợn châu Phi, việc xây dựng nông thôn mới hay những bất cập đang tồn tại của ngành nông nghiệp.
Việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 với những điều chỉnh để đảm bảo an toàn, công bằng và nghiêm minh, không để xảy ra những hành vi gian lận sửa điểm thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại một số địa phương.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2019 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội 5 tháng và tháng 5.
Tham dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và đông đảo phóng viên các cơ quan báo chí.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc khởi tố vụ án công ty Nhật Cường Mobile và việc Tổng giám đốc công ty Nhật Cường Mobile Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông báo đến báo chí một số thông tin liên quan đến vụ việc trên.
Nhà thí sinh cho các bị can. Trung tướng Lương Tam Quang cho biết, hiện nay cơ quan điều tra đang thu thập, đấu tranh để có thêm tài liệu chứng cứ khác để chứng minh theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan điều tra vẫn chưa đủ căn cứ theo quy định của pháp luật để kết luận có việc đưa và nhận tiền để nâng điểm.
Cũng tại buổi họp báo, trả lời về một số đề xuất kiến nghị bỏ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết, Bộ đã nghiên cứu đề án đổi mới kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Đồng thời nhấn mạnh việc bỏ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông là không được vì trái với luật giáo dục.
Luật Giáo dục 2005 thì đã bỏ thi tốt nghiệp tiểu học, bỏ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và chỉ còn kỳ thi duy nhất là thi trung học phổ thông.
Và đây cũng là một trong những kỳ thi rất là quan trọng để là cái dấu mốc đánh giá.
Chứ còn cả một quá trình học phổ thông mà lại không có thi thì rõ ràng cái động lực học tập của học sinh sẽ giảm.
Cho nên Bộ thấy là cần phải tổ chức kỳ thi theo đúng luật.
Tại buổi họp báo.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2023.
Diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng ngày hôm nay tại tỉnh Cao Bằng đã long trọng tổ chức.
Lễ kỷ niệm 115 năm ngày sinh của đồng chí Hoàng Đình Dong.
lãnh đạo tiềm bối tiêu biểu của đảng và cách mạng việt nam ngày một sáu một nghìn chín trăm linh bốn một sáu hai nghìn mười chín
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương tham dự buổi lễ.
Đồng chí Hoàng Đình Dong sinh ngày 1 tháng 6 năm 1904 tại làng Thôm Hoáng, xã Hạ Hoàng, nay thuộc phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Sinh ra trong gia đình giàu truyền thống yêu nước và hiếu học. Năm
Năm 1923 đến năm 1926, đồng chí đã tham gia nhiều phong trào hoạt động yêu nước tại Cao Bằng và Hà Nội.
Năm 1927 đến năm 1929, đồng chí ra nước ngoài hoạt động, được kết nạp vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên do lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc sáng lập.
Với tư cách là bí thư chi bộ, đồng chí Hoàng Đình Dong chỉ đạo xây dựng và phát triển phong trào cách mạng ở Cao Bằng và Lạng Sơn.
Với vai trò chỉ đạo, đồng chí Hoàng Đình Dong đã xây dựng Cao Bằng thành cơ sở cách mạng vững chắc.
Nối liên lạc giữa ban chỉ huy ở ngoài nước của Đảng với bộ phận lãnh đạo trung ương đang hoạt động trong nước và các cơ sở Đảng trong phạm vi toàn quốc.
Cách mạng tháng 8 thành công, đồng chí Hoàng Đình Song được cử làm chỉ huy trưởng bộ đội Nam Tiến vào Nam Bộ đánh thực dân Pháp, giữ những chức vụ quan trọng.
Năm 1947, đồng chí đã anh dũng hy sinh tại mặt trận Ninh Thuận.
Dù ở bất cứ cương vị nào, công tác địa phương nào, đồng chí luôn thể hiện rõ bản lĩnh và phẩm chất cao đẹp của một vị lãnh đạo quân đội có đức, có tài.
Ghi nhận những đóng góp và cống hiến to lớn của đồng chí, Đảng và Nhà nước đã truy tặng Huân chương Hồ Chí Minh năm 1998, Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm 2009.
Năm 2018, Bộ Chính trị công nhận bổ sung đồng chí Hoàng Đình Dong vào danh sách các đồng chí lãnh đạo tiền bối tiêu biểu.
của đồng chí hoàng đình dông
Và cách mạng Việt Nam.
Tiếp nối những kết quả nổi bật của tháng thanh niên, sáng nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh niên Công an tình nguyện hè 2019 với chủ đề.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân tình nguyện vì nhân dân phục vụ.
Với chủ đề trên, Đoàn Thanh niên Bộ Công an sẽ tập trung chủ yếu vào ba nội dung: đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục cho đoàn viên thanh niên.
Về mục đích, ý nghĩa của chiến dịch thanh niên tình nguyện hè, phổ biến vận động đoàn viên tham gia cuộc thi ảnh.
20 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè và cuộc thi Nhật ký tình nguyện do Trung ương Đoàn phát động.
Ra quân thực hiện chương trình tiếp sức mùa thi, đặc biệt hành quân xanh và mùa hè xanh sẽ là chủ đề chính.
Trong suốt chiến dịch tình nguyện hè 2019 của thanh niên công an với các hoạt động chung tay xây dựng nông thôn mới.
Tham gia xây dựng văn minh đô thị, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tình nguyện tham gia giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, tổ chức hiệu quả các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong khuôn khổ lễ phát động ra quân tình nguyện hè hôm nay, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức các hoạt động.
Như trồng cây xanh, cấp căn cước công dân cho học sinh trung học cơ sở, tặng quà cho người có công với cách mạng.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một nam thanh niên đã bất ngờ xông vào ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Và dùng một con dao, một vật nghi là súng khống chế nhân viên ngân hàng và lấy đi hơn 500 triệu đồng.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh huyện Thanh Ba thuộc khu 10 xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Trong lúc nhân viên đang kiểm đếm tiền thì đột ngột xuất hiện một đối tượng lạ mặt, đầu đội mũ bảo hiểm.
Tay cầm một dao bầu và một vật màu đen có hình dạng giống với khẩu súng ngắn, khống chế nhân viên ngân hàng.
Yêu cầu đưa toàn bộ số tiền đang được kiểm đếm vào 11 túi xách mà đối tượng mang theo.
Sau đó đối tượng đã nhanh chóng lên xe quay màu xanh chưa rõ biển kiểm soát, tẩu thoát theo hướng quốc lộ 2D.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động lực lượng đến ngay hiện trường.
Để tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ và tiến hành truy xét đối tượng.
Bước đầu xác định số tiền bị cướp là hơn 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang.
Một đối tượng nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 47 bánh heroin.
Vào khoảng 22 h ngày 29 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Thị Kim Chi.
Sinh năm 1964, trú tại tổ 35, phường Phan Đình Phùng.
Thành phố Thái Nguyên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà. Tang vật thu giữ hai bánh heroin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại địa chỉ trên, lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Thêm 45 bánh heroin mà đối tượng cất giấu trên trần nhà. Tổng khối lượng ma túy thu giữ là hơn 16,5 kg.
Chi khai nhận đã mua số ma túy trên với giá gần 9 tỷ đồng, mục đích là bán cho các đối tượng trên.
Địa bàn tỉnh để kiếm lời. Đối tượng Chi đã có một tiền án về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Tỷ lệ sử dụng ma túy tổng hợp chiếm khoảng 70.
Trong tổng số người nghiện ma túy, thậm chí là ở các tỉnh khu vực phía Nam và Tây Nam Bộ.
Tỷ lệ này lên tới 90, 95%. Đây là số liệu vừa được Cục Phòng chống tệ nạn xã hội, Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội thông tin tại hội thảo báo chí và chia sẻ kinh nghiệm quốc tế trong phòng chống tệ.
Nạn xã hội và định hướng công tác điều trị cai nghiện ma túy.
Trong tình hình mới được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trao đổi về những khó khăn chung trong công tác phòng chống ma túy, đại diện Cục Phòng chống tệ nạn xã hội.
Cho rằng hiện nay nhiều địa phương chưa quan tâm bố trí kinh phí cho cai nghiện tại cộng đồng để tổ chức.
Các điểm tư vấn điều trị cắt cơn, nhiều cơ sở cai nghiện bị quá tải đã xây dựng nhiều năm nhưng chưa.
Được nâng cấp, sửa chữa, cải tạo để phù hợp với yêu cầu chuyển đổi. Tại hội thảo, các đại biểu cũng.
Đã tập trung thảo luận một số nội dung như đổi mới trong điều trị nghiện ma túy, những khó khăn.
Thách thức trong điều trị cai nghiện ma túy, đặc biệt là ma túy tổng hợp. Đánh giá tình trạng thanh niên.
Sử dụng ma túy tổng hợp, huy động sức mạnh của cộng đồng xã hội trong việc giúp người nghiện ma túy.
Điều trị cai nghiện và hòa nhập cộng đồng, chia sẻ một số mô hình điều trị cai nghiện có hiệu quả.
Những thông tin được thảo luận tại hội thảo sẽ là chất liệu tốt để các cơ quan báo chí tiếp tục.
Có các sản phẩm truyền thông mạnh mẽ, liên tục, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa.
Kiểm soát ma túy cũng như công tác cai nghiện ma túy.
Thưa quý vị và các đồng chí, nhằm góp phần nâng cao ý thức tự giác của người dân trong việc chấp hành.
Pháp luật về giao thông và làm rõ những vấn đề bất cập trong quá trình xử lý vi phạm để hạn chế thấp nhất.
Các vụ tai nạn giao thông có liên quan tới tài xế sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Ngày hôm nay, báo Công an Nhân dân đã tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Vấn nạn sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, hậu quả và xử lý.
Theo số liệu tại buổi tọa đàm cho thấy thời gian qua đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Liên quan đến tài xế sử dụng rượu bia chất kích thích để lại hậu quả đau lòng.
Nhiều gia đình vĩnh viễn mất đi người thân hoặc có người thân phải mang thương tật suốt đời.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 55.000 lái xe vi phạm quy định về rượu bia.

đại tá đỗ thanh bình phó cục trưởng cộng an cho biết từ đầu năm hai nghìn mười chín đến nay lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên năm mươi năm lái xe vi phạm quy định về rượu bia
bình phó cục trưởng cộng an cho biết từ đầu năm hai nghìn mười chín đến nay lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên năm mươi năm lái xe vi phạm quy định về rượu bia